Điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tang ba đối tượng là Vàng A Ca, Hoàng Văn Sông và Hoàng Văn Sinh.
Vật chứng thu giữ là 40 bánh heroin, hai xe máy và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án khẩn trương tiến hành bắt giữ hai đối tượng liên quan trong đường dây buôn bán ma túy.
Hiện ban chuyên án đang tập trung đấu tranh làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phối hợp với công an thị xã An Nhơn đột kích quán karaoke Las Vegas trên địa bàn thị xã An Nhơn.
Phát hiện nhiều đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện tại quán karaoke Las Vegas có 32 khách hát.
Qua test nhanh có 25 người, trong đó có 13 nữ dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ còn thu giữ nhiều dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan để điều tra về.
Hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời củng cố hồ sơ xử lý hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy đối với chủ quán karaoke.
Công an phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đã liên tiếp bắt giữ nhiều vụ, nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Cụ thể vào lúc 11 h 10 phút ngày 11 tháng 4, công an phường Ninh Thạnh đã bắt quả tang đối tượng Cao Đình Tuấn sinh năm 1997.
Trú tại ấp Trung Sơn, xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đang thực hiện hành vi trộm xe mô tô.
Vật chứng thu giữ là một xe máy mang biển kiểm soát 70B1 70537, 41 triệu đồng, một bộ đoạn dùng để bẻ khóa xe, một điện thoại di động và một con dao dọc giấy.
Bước đầu Tuấn khai nhận do nợ nần không đủ tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Vào sáng ngày 11 tháng 4, thấy xe của người dân đi làm rẫy không có người trông coi, liền tiếp cận ra tay trộm cắp.
Và trong lúc thực hiện hành vi thì bị công an phường Ninh Thạnh phát hiện bắt quả tang.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Văn Biển sinh năm 2002.
Trú tại bản Nong Háng, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 18 tháng 3, Lò Văn Biển thuê 4 người cùng trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng đi xe máy chở người.
Và dẫn đường đưa 4 công dân từ thị trấn Trùng Khánh đi ra khu vực biên giới thuộc xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Ngay sau đó Lò Văn Biển bỏ trốn.
Mở rộng điều tra và truy tìm, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện và bắt giữ Lò Văn Biển.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Nam vừa truy quét đầy đuổi hơn 100 người khai thác vàng trái phép ra khỏi mỏ vàng Bồng Miêu.
Thuộc xã Tam Lãnh, huyện Phú Minh, tỉnh Quảng Nam. Vào thời điểm truy quét, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện.

phòng kể sát môi trường công an tỉnh quảng nam vừa truy quét đầy đuổi hơn một trăm linh người khai thác vàng tỉnh cao bằng đã phát hiện và bắt giữ lò văn biển